Thậm chí nhiều dự án điện đã xong nhưng không phát hết được công suất.
Trong khi nhiều thời điểm EVN phải đổ dầu phát điện.
Để gỡ khó, Bộ Công Thương đã đề xuất cho xã hội hóa đối với lưới truyền tải điện.
Thế nhưng để tư nhân đầu tư mạnh vào truyền tải điện vẫn cần gỡ cơ chế.
Theo Bộ Công Thương, nhu cầu năng lượng sơ cấp có sự tăng trưởng vượt bậc.
Giai đoạn 2007 đến 2017, mức tăng trưởng là 14,9.
Riêng sản lượng điện thương phẩm tăng trưởng bình quân 9,5.
Và dự báo trong giai đoạn 5 năm tới, nhu cầu điện năng vẫn tăng trưởng từ 8,5 cho đến 9,5%.
Đáng chú ý, theo quy hoạch điện 7 điều chỉnh đến năm 2025.
Dự kiến nhu cầu công suất nguồn điện của hệ thống phải đạt 96 MW.
Như vậy, trong giai đoạn từ 2021 đến 2025, mỗi năm Việt Nam cần bổ sung thêm khoảng 6.000 MW.
Trong khi đó, các nguồn điện năng chủ yếu.
Như nhiệt điện, thủy điện cơ bản đều đã khai thác hết.
Hoặc có những giới hạn phát triển.
Cùng với các cơ chế khuyến khích phát triển năng lượng tái tạo của chính phủ.
Các dự án năng lượng sạch đã gấp rút thi công hỏa lưới điện.
Chúng tôi cơ bản là đầu tư, cũng nghiên cứu đầu tư nhiều tỉnh, rất nhiều tỉnh.
Bốn tỉnh thành.
Những cái dự án mà chúng tôi quan tâm nhất.
Là ở những cái tỉnh mà có nhiều cái nguồn năng lượng.
Nhất như là gió mặt trời.
Tuy nhiên những tỉnh đó về cái hạ tầng.
Thì thường lại được không tốt.
Chúng tôi cũng có bộ phận để nghiên cứu cụ thể về cái mảng này.
Và cũng phải đánh giá.
Khả năng truyền tải được thì chúng tôi mới vào.
Những chỗ nào mà không khả năng truyền tải.
Chúng tôi sẽ đánh giá theo trong tương lai.
Phát triển tương lai.
Tuy nhiên, phát triển mạnh năng lượng tái tạo.
Đang phải đối mặt với thách thức lớn.
Khi bản chất của năng lượng sạch không có sự ổn định.
Khó vận hành hơn so với năng lượng truyền thống.
Điều này đặt ra thách thức làm sao để phát triển nhanh và mạnh.
Trong khi đó vẫn phải bảo đảm sự an toàn.
Tin cậy của hệ thống điện.
Đó cũng là ý kiến được chia sẻ.
Tại diễn đàn năng lượng 2020 vừa qua.
Được Bộ Công Thương tổ chức vào tháng
Với cái sự phát triển nhanh chóng của năng lượng tái tạo.
Một mặt là do cơ chế chính sách của chúng ta.
Mặt khác là cái việc vốn dĩ là.
Lắp đặt điện mặt trời với điện gió.
Thì nó nhanh hơn.
So với cái làm cái đường dây truyền tải.
Cho nên trong thời gian vừa qua.
Chúng ta thấy là nó không có cái sự.
Chưa có cái sự đồng bộ.
Phát triển năng lượng tái tạo, các dự án nguồn năng lượng tái tạo và.
Các dự án được.

cho nên là có đấu xuất hiện

các nhà máy điện mặt trời
thời gian vừa qua thì đã phải giảm công suất

Chủ trương đầu tư với tổng vốn trên 62.000 tỷ.
Tính đến thời điểm hiện nay.
Có 21 dự án đã đưa vào vận hành.
Với tổng quy mô công suất là 1.339 MW.
Và dự kiến đến cuối năm 2020.
Các dự án còn lại.
Sẽ được đưa vào hoạt động.
Tuy nhiên, các nhà máy này vẫn phải giảm phát.
Không chạy hết công suất.
Hiện nay là.
Đối với các dự án đang vận hành trên địa bàn tỉnh.
Trong đó là.
Các dự án điện mặt trời.
Và ba cái dự án điện gió.
Đang vận hành thì trong đó là 11 dự án.
Đang thực hiện là giảm phát.
Thời gian giảm phát là khoảng hai.
Âm lượng công suất. Thì.
Đã ảnh hưởng đến thiệt hại.
Hiệu quả kinh tế của các nhà đầu tư.
Để khắc phục những điều này.
Vừa rồi tỉnh Ninh Thuận đã có nhiều văn bản kiến nghị.
Liên Bộ Công Thương, Thủ tướng Chính phủ và EVN.
Để đẩy nhanh tiến độ công suất đầu tư.
Hạ tầng lưới điện truyền tải.
Dự kiến cuối tháng 6 và trong năm 2020.
Số dự án công trình giải tỏa sẽ đưa vào vận hành.
Thì khả năng giải tỏa trên hiện nay thực tại sẽ tốt hơn.
Ninh Thuận cũng là một trong những tỉnh tiên phong.
Đã được chính phủ là cho cái.
Tư nhân hóa hệ thống truyền tải.
Đây là một cái cụ thể đi trước.
Tiên phong trong một cái nghị quyết.
Của Bộ Chính trị.
Tôi nghĩ là nghị quyết.
55 của Bộ Chính trị là đi là một cái xu thế.
Phát triển là phù hợp.
Với cái lộ trình như hiện nay.
Nhằm huy động các nguồn lực tài chính.
Của các cái thành phần kinh tế.
Nhưng việc huy động tư nhân đầu tư vào lưới truyền tải.
Không phải là điều dễ dàng.
Mới đây, tập đoàn Trung Nam được chấp thuận.
Đầu tư dự án điện mặt trời 450 MW.
Kết hợp trạm biến áp 500 kV Thuận Nam.
Và đường dây 500 kV Thuận Nam Vĩnh Tân.
Dài 15,5 km.
với tổng vốn đầu tư 12 tỷ đồng.
Được nhiều ý kiến coi là chưa có tiền lệ.
Là một nhà đầu tư lần đầu tiên.
Được tham gia đầu tư vào.
Trạm biến áp 500 kV.
Và cái đường truyền tải.
Mà nó trúng vào cái việc là.
Cái trạm này là lớn nhất Việt Nam bây giờ.
Và cái đường truyền tải.
cũng là một trạm biến áp
Cũng là cái đường truyền tải.
Với cái công suất cũng lớn nhất Việt Nam bây giờ.
Thì chúng tôi làm thì như vậy.
Trong vào khoảng tháng 9 này là chúng tôi xong.
Cho đến bây giờ thì cũng không có cái hạn chế gì.
Nhưng mà chỉ có sợ là sau này.
Khi đi vào vận hành.
Thì nó có còn đang cái việc lấp la lấp lửng.
Cái việc mà là độc quyền.
Và ai sẽ là vận hành?
Bây giờ chúng tôi rất là âu binh cái việc này.
Chúng tôi chuyển giao cho EVN.
Thì họ chưa nhận được.
Thì chúng tôi thuê họ vận hành.
Việc thu hút tư nhân để làm đường dây truyền tải.
Không dễ với mức phí truyền tải.
Chỉ chiếm khoảng 7% trong giá bán điện.
Tức khoảng 100 đồng.
Rất khó để nhà đầu tư bỏ ra hàng nghìn tỷ đồng.
Để thu tiền từ việc làm đường dây.
Nếu không phải là gắn với chính dự án nguồn điện.
Nhà đầu tư đang tiến hành.
Việc Trung Nam Group sẵn sàng đầu tư đường dây.
Và TBA 500 kV.
Cũng bởi vì đường dây này sẽ góp phần giúp họ.
Giải tỏa công suất của nhà máy điện mặt trời.
bốn trăm năm mươi mw đang được đầu tư
Xây dựng một cái thị trường năng lượng.
Thị trường điện bình đẳng trong mọi thành phần kinh tế.
Đây là điều rất là quan trọng.
Các doanh nghiệp tư nhân có thể đầu tư vào mọi cái khâu.
Trong cái việc phát điện.
hoặc là truyền tải điện.
Cũng như là bán lẻ điện.
Trong thị trường điện.
Ví dụ như là khâu phát điện thì có thể đầu tư.
Vào các nhà máy điện rất lớn.
Hoặc là rất nhỏ như là năng lượng tái tạo chẳng hạn.
Về khâu truyền tải điện có thể tham gia vào đầu tư.
Các công trình truyền tải.
Nhà nước sẽ có thể sẽ.
không độc quyền vào khâu đầu tư
Nhưng mà vẫn độc quyền cái khâu vận hành.
Ngày 22 tháng 6.
Tại cuộc họp của Thường trực Chính phủ.
Về các cơ chế phát triển nguồn và lưới điện.
Thủ tướng nêu rõ mọi thành phần kinh tế.
Có thể tham gia sản xuất điện, kể cả lưới truyền tải.
Phát triển điện gắn với bảo vệ môi trường sống.
Ưu tiên phát triển năng lượng tái tạo.
Ít gây ô nhiễm.
Áp dụng quy luật thị trường trong sản xuất điện.
Do đó, bảo đảm giá điện cạnh tranh rất quan trọng.
Trong cái nghị quyết 55 đã mở cửa cho tư nhân.
Vào đầu tư một phần.
Trong cái lưới truyền tải.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Sẽ xác định được cái ranh giới.
Đâu là cái phần độc quyền nhà nước.
Để đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.
Còn những cái đường truyền tải.
Thu gom công suất của các nhà máy năng lượng tái tạo.
Thì có thể giao cho tư nhân làm.
Và như vậy thì bản thân họ đã.
Có thể tự một phần.
Tham gia giải phóng công suất.
Tư nhân đầu tư.
Thì đấy cũng là cái bước rất là đột phá.
Trong cái nghị quyết 55.
Là chúng tôi cũng thống nhất.
Với địa phương sẽ đang tiếp tục.
Nghiên cứu và báo cáo sớm với Thủ tướng Chính phủ.
Cho tiếp tục triển khai thực hiện.
Cơ chế thí điểm.
Cho các cái nhà đầu tư tư nhân.
Đầu tư trong các cái dự án điện.
Tái tạo có quy mô tương đối lớn.
Cái khả năng đầu tư trong cái hệ thống hạ tầng.
Các cái đường dây và cái trạm.
Cái đường cái trạm.
Và cái đường dây dẫn.
Hệ thống đường dây dẫn.
Coi như là hợp phần của cái dự án đầu tư.
Và vẫn được phép trong quy định chung của luật pháp.
Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia.
Cũng đã cảnh báo.
Đây là hệ thống mang tính xương sống và huyết mạch.
Của hệ thống điện quốc gia.
Đóng vai trò đặc biệt quan trọng quyết định.
Trong việc bảo đảm an ninh năng lượng.
Quá trình đầu tư và quản lý vận hành.
Đối với hệ thống này đều phải tuân thủ.
Theo các tiêu chuẩn, quy trình, quy định nghiêm ngặt, chặt chẽ.
Để bảo đảm chất lượng, tính đồng bộ.
Về thiết bị kết nối.
Và bảo đảm sự an toàn, ổn định, tin cậy.
Trong quá trình quản lý vận hành.
Bởi theo luật điện lực, nhà nước độc quyền truyền tải.
Do đó, việc tư nhân tham gia vào khâu nào.
Vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau.
Cuối tháng 3 năm nay, Bộ Công Thương đã có báo cáo.
Gửi Thủ tướng Chính phủ về nhiệm vụ xây dựng tờ trình.
Của Chính phủ và dự thảo nghị quyết.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về giải thích luật điện lực.
Nội dung nhà nước độc quyền trong hoạt động truyền tải.
Vì thế, đối với hệ thống truyền tải điện quốc gia.
Nhà nước có cần độc quyền trong cả lĩnh vực đầu tư?
và quản lý vận hành như lâu nay hay không?
Là vấn đề rất cần bàn thảo nghiêm túc và kỹ lưỡng.
Để tạo thuận lợi kêu gọi tư nhân đầu tư đường dây truyền tải.
Cơ quan chức năng cần tháo gỡ được các nút thắt kể trên.
Nếu không, việc tư nhân làm đường dây truyền tải.
Sẽ chỉ dừng lại ở những khẩu hiệu mà thôi.